Nhằm tôn vinh giá trị đặc sắc của di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại, nghệ thuật bài chòi Trung Bộ Việt Nam.
Tối ngày năm và 6 tháng 10, tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã diễn ra liên hoan các tổ nhóm câu lạc bộ bài chòi tỉnh Quảng Bình năm 2000.
Năm câu lạc bộ tham gia liên hoan đã mang đến cho người xem, người nghe những tác phẩm bài tròi tiêu biểu.
Thể hiện nét riêng độc đáo của từng địa phương.
Việc tổ chức liên hoan hàng năm nhằm tôn vinh giá trị văn hóa đặc sắc của nghệ thuật bài chòi.
Đồng thời để tuyên truyền giới thiệu cho nhân dân, nhất là các bạn trẻ những giá trị tiêu biểu của bộ môn nghệ thuật này.
Năm 2017, nghệ thuật bài chòi Trung Bộ Việt Nam được UNESCO vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.